Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lâm Đồng phối hợp với Công an thành phố Đà Lạt.
Phá đường dây vận chuyển mua bán ma túy từ tp hcm về Lâm Đồng.
Bắt ba đối tượng, thu giữ một bánh heroin.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Phan Vũ Đạt và Nông Hoàng Phương Nguyên.
Cùng ở phường 9 Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng và Lê Minh Tuấn, chú tại phường 4 quận 3 tp Hồ Chí Minh.
Trong đó Đạt và Uyên giữ vai trò cầm đầu, Tuấn giữ vai trò vận chuyển ma túy trong đường dây.
Tiến hành khám xét, ngoài một bánh heroin bị cơ quan công an thu giữ.
Lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện 7 gói ni lông, 42 gói giấy bên trong chứa chất nghi là heroin.
Và một cân điện tử được giấu ở nhiều nơi trong nhà.
Các đối tượng khai nhận tăng vật trên là heroin do Đạt mua của Tuấn với giá 200 triệu đồng.
Lấy lý do khó khăn sau thời điểm dịch bệnh để ngụy biện cho hành vi.
Vận chuyển ma túy.
Của mình, một tài xế taxi đã nhận đi giao một lượng ma túy lớn vào địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Lê Văn La, 44 tuổi.
Trú tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, bị cáo Lê Văn La là tài xế taxi hoạt động tại khu vực thành phố Hội An.
Và thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Thông qua việc lái xe, La đã quen biết và được Nguyễn Đức Lên, chú tại tỉnh Quảng Nam.
Đặt vấn đề thuê vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thấy lợi nhuận cao lại dễ dàng thực hiện nên La đồng ý.
Sau quá trình nắm thông tin và tổ chức theo dõi, công an thành phố Đà Nẵng bắt quả tang Lê Văn La.
Khi đang vận chuyển 3 kg ketamin được ngụy trang trong những túi trẻ khô.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Lê Văn La mức án tử hình về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Riêng Nguyễn Đức Lên đã bị công an tỉnh Quảng Nam bắt giam vì hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Còn với hành vi chạy quảng cáo đăng tải các sản phẩm mua bán máy tính điện thoại.
Sau khi khách chuyển tiền cọc thì đối tượng Minh đã chặn mọi liên lạc.
Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ đối tượng Thồng Vũ Minh.
Sinh năm 1996, trú tại phường 12 quận 8 tp hcm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua xác minh, Thồng Vũ Minh đã lập các tài khoản Facebook giả mạo.
Rồi đăng những bài viết liên quan đến mua bán các mặt hàng máy tính điện thoại với số lượng lớn.
Khi có khách hàng muốn giao dịch, Minh yêu cầu chuyển tiền cọc vào tắc tài khoản của Minh cung cấp.
Sau đó chiếm đoạt tiền, không gửi hàng cho các bị hại và chặn Facebook, Zalo, số điện thoại của nạn nhân.
Lực lượng công an thu giữ một laptop, ba điện thoại di động, một chứng minh thư giả.
Hai thẻ ngân hàng và 25 triệu đồng tiền mặt.
Quá trình đấu tranh bước đầu chứng minh rằng đối tượng đã thực hiện hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản qua mạng xã hội của nhiều nạn nhân với số tiền chiếm đoạt là 170 triệu đồng.
Riêng tại huyện Diễn Châu, với thủ đoạn như trên thì Thồng Vũ Minh cũng đã chiếm đoạt số tiền hơn 17 triệu đồng của một nạn nhân.
Đối tượng Hà Văn Quyền thu mua một khối lượng lớn đất cát không rõ nguồn gốc xuất xứ để bán cho các công trình, dự án trên địa bàn.
Quyền đã chỉ đạo kế toán công ty mua hóa đơn giá trị gia tăng, hợp thức hóa số lượng đất cát không rõ nguồn gốc nhằm chiếm đoạt tiền thuế.
Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa khởi tố hai bị can là Hà Văn Quyền và Nguyễn Thị Tâm cùng chú tại huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh về tội trốn thuế.
Kết quả điều tra xác định từ năm 2019 đến năm 2020, công ty trách nhiệm hữu hạn Việt Long Trường Thịnh có địa chỉ tại thôn Sơn Trung, xã Cẩm Thịnh, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Do Hà Văn Quyền làm giám đốc đã thu mua một khối lượng lớn đất cát không rõ nguồn gốc sản xuất xứ để bán cho các công trình dự án trên địa bàn.
Sau đó, Hà Văn Quyền đã chỉ đạo kế toán công ty là Nguyễn Thị Tâm mua 8 hóa đơn giá trị gia tăng của công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng và vận tải Trung Hiền và công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ tổng hợp Mạnh Hà với tổng giá trị tiền hàng ghi trên các hóa đơn là hơn 2,3 tỷ đồng để sử dụng hợp thức hóa số lượng đất cát không rõ nguồn gốc nhằm chiếm đoạt gần 600 triệu đồng tiền thuế của nhà nước.
Thưa quý vị, với hành vi giả danh công an, nhà báo, công tác văn phòng chính phủ hay luật sư để lừa đảo là chiêu trò không hề mới. Song do sự chủ quan và thiếu cảnh giác, đề phòng của nhiều người dân đã khiến cho các đối tượng phạm tội vẫn có thể dễ dàng lừa đảo, chiếm đoạt tài sản. Và công an tỉnh Quảng Ngãi đã kịp thời phát hiện các đối tượng với thủ đoạn lừa đảo này.
Đối tượng Nguyễn Văn Chiến, 24 tuổi, ở xã Tịnh Thọ, huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi, tự xưng mình là cảnh sát hình sự.
Tuy làm công nhân nhưng Nguyễn Văn Chiến đến cửa hàng điện thoại trên đường Quang Trung, thành phố Quảng Ngãi, giới thiệu mình đang công tác tại công an thành phố Quảng Ngãi.
Khi tạo được sự tin tưởng của chủ cửa hàng, Chiến mua một lúc 4 điện thoại di động và nói tặng sếp nhưng mục đích chiếm đoạt.
Do tin tưởng Chiến là cán bộ công an, chủ cửa hàng đã cho bán nợ. Chiến mang số điện thoại trên bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Em có dùng một cái thẻ để giả danh công an và nói là tôi là công an của thành phố nên là tạo lòng tin và anh không xem, nhưng mà tôi chỉ lướt qua cho anh xem thôi.
Còn đối tượng Trần Văn Chí sinh năm 1976, trú huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận bị công an phường Trần Phú, thành phố Quảng Ngãi bắt giữ khi thực hiện hành vi lừa đảo chạy việc tại Quảng Ngãi.
Ổng là bộ đội rồi ra rồi sĩ quan rồi làm ở quân đội rồi công an, rồi qua công an rồi bây giờ đưa ra ngoài Bộ Chính trị rồi đưa qua.
Phòng chính phủ phụ trách cánh non để lo phí với lại nước non. Người ta họ lấy là 100 triệu.
Đặt trên mạng, thấy trên mạng nó bán gì là em có đặt hai bộ đồ công an.
Là em nói là em mua về để em chụp hình rồi sau đấy ví dụ mình làm.
Cái ý em nghĩ á, là mình làm chụp hình, ví dụ người ta hỏi mình làm gì, đưa cái hình nó coi để tạo niềm tin cho người ta.
Bộ đồ nghề của Trần Văn Chí mang theo gồm.
Bộ trang phục đại tá công an, còng số 8, các con dấu, thẻ nhà báo, luật sư, văn phòng chính phủ để thực hiện hành vi lừa đảo.
Tại nhiều tỉnh thành cả nước, đối tượng đã giả danh công an, luật sư, nhà báo để chạy việc và lừa chiếm đoạt trên 10 tỷ đồng.
Tại Quảng Ngãi, đối tượng đã thực hiện hành vi lừa đảo với thủ đoạn trên.
Qua công tác nắm tình hình tại địa bàn và đặc biệt chú trọng công tác kiểm tra lưu trú các cơ sở về lưu trú trên địa bàn.
Thì kịp thời phát hiện các đối tượng liên quan đến vi phạm pháp luật và đặc biệt là công an phường kịp thời phát hiện được đối tượng giả danh đại tá công an để thực hiện và ngăn chặn kịp thời hành vi lừa đảo của đối tượng.
Các đối tượng tạo ra cho mình một vỏ bọc là cán bộ cao cấp có nhiều mối quan hệ, có thể chạy được biên chế vào làm việc tại các cơ quan nhà nước.
Dưới các vỏ bọc hoàn hảo trên, các đối tượng đã tạo được lòng tin đối với các bị hại.
Và thực hiện thành công các vụ lừa đảo.
Với số tiền từ vài chục triệu đến vài trăm triệu đồng. Loại tội phạm này không mới.
Song cách hành xử của các đối tượng biến hóa tinh vi khó lường, xâm hại đến tài sản của người dân và làm tổn hại đến uy tín các ngành chức năng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Cà Mau vừa mời đối tượng Trần Nhật Tuấn, trú tại huyện Đầm Dơi, lên làm việc do tố giác vụ chết người sai sự thật.
Vào khoảng 14 h ngày chín tháng 7, người.
Phát hiện một người phụ nữ chết dưới ao cá phía sau nhà.
Trong quá trình điều tra vụ việc, Trần Nhật Tuấn đã tố giác một người đàn ông ở ấp Kinh Chùa, xã Trần Hợi, huyện Trần Văn Thời.
Có hành vi kéo sát người phụ nữ trên từ cửa nhà sau thì ra ao cá.
Qua quá trình xác minh và cùng các chứng cứ thu thập, đã có cơ sở kết luận người phụ nữ trên tử vong do ngạt nước và có dấu hiệu nhồi máu cơ tim.
Đồng thời khẳng định không có vụ việc như Tuấn tố giác.
Tại cơ quan công an, Trần Nhật Tuấn thừa nhận do có mâu thuẫn chuyện tình cảm.
Nên Tuấn đã bịa đặt chuyện trên nhằm mục đích để công an mời người này làm việc và làm rõ việc anh này đe dọa đánh Tuấn.
Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng cũng vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trần Quang Công.
Trú tại thành phố Đà Lạt là chủ thầu xây dựng để điều tra về hành vi vi phạm quy định an toàn lao động.
Để đất sạt lở đè chết một công nhân trong quá trình thi công nhà ở trên địa bàn.
Trước đó ngày 9 tháng 3, ông Ngô Văn Giang, chú tại huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Cùng một số người khác đang dọn dẹp khu vực thi công xây dựng phần móng nhà cho một gia đình ở thành phố Đà Lạt.
Thì bất ngờ bờ ta luy đất cao khoảng 3 mét gần đó đổ sập xuống, hậu quả khiến ông Giang tử vong.
Sau khi vụ việc xảy ra, công an thành phố Đà Lạt đã có mặt tại hiện trường, tiến hành các biện pháp khám nghiệm và điều tra.
Đồng thời phối hợp với Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Lâm Đồng tiến hành giám định.
Xác định chủ thầu xây dựng công trình đã vi phạm quy định an toàn lao động.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý.
Thưa quý vị, tại thành phố Hồ Chí Minh, hai công ty nằm cùng địa chỉ trên địa bàn xã Lê Minh Hưng, huyện Bình Chánh bốc cháy vào lúc rạng sáng ngày hôm nay.
Bốn người trong một gia đình bị mắc kẹt ở bên trong đã được cảnh sát và người dân giải cứu đưa ra ngoài an toàn.
Theo đó, vào khoảng 4 giờ 35 phút rạng sáng ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tiếp nhận tin báo vụ cháy tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ cơ khí Trường Thịnh.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn gia công ép nhựa Hà Nội trên đường Mai Bá Hương.
Nhận được tin báo, 5 xe chữa cháy cùng 30 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường triển khai công tác dập lửa.
Cảnh sát cùng với người dân đã nhanh chóng vào khu vực cháy giải cứu được 4 người, gồm 3 người lớn và một cháu bé sinh năm 2000.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người, thế nhưng khiến khoảng 400 m hai của hai công ty bị lửa thiêu rụi.
Cảnh sát đã kịp thời ngăn chặn không để cháy lan sang các nhà dân xung quanh.
Huyện nguyên nhân cũng như thiệt hại trong vụ cháy đang được công an huyện Bình Chánh thống kê điều tra làm rõ.
Vào ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương cho biết đã phối hợp với Công an thị xã Bến Cát.
Phát hiện và triệt xóa một nhóm đối tượng có hành vi mua bán người và giữ người trái pháp luật.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, nhóm đối tượng gồm Đặng Công Tín.
Đặng Minh Mẫn, Lý Tuấn Anh, Nguyễn Thành Vũ, Cao Duy Trí và một số đối tượng khác không có nghề nghiệp ổn định.
Để có tiền tiêu xài, các đối tượng đã tìm mua các tiếp viên rồi bán lại cho các quán karaoke và quán massage.
Thông qua một số kênh môi giới, Trần Cao Sang cùng với Nguyễn Đức Khoa chở theo hai nữ nhân viên đến điểm hẹn.
Ở phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương để bán lại cho nhóm của Tín.
Khi đến điểm hẹn, Sang đã bị nhóm của Tín giả làm công an khống chế hai nữ tiếp viên rồi đưa về một nhà nghỉ.
Thuộc phường Thới Hòa để giam giữ và cử người canh gác.
Cũng với thủ đoạn tương tự, khi giao dịch với nhóm của Võ Thị Tuyết Nhung, nhóm của Tín đã tiếp tục giam giữ thêm một nữ tiếp viên khác.
Phòng cảnh sát hình sự đã phối hợp với công an thị xã Bến Cát kịp thời phát hiện bắt giữ nhóm của Đặng Công Tín.
Giải thoát cho ba nữ tiếp viên.
Mở rộng điều tra vụ án, cơ quan công an xác định vào ngày 8 tháng 7 năm 2023, nhóm của Tín đã bán hai người phụ nữ qua Campuchia.
Đội điều tra tổng hợp phối hợp với đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Bát Xát, tỉnh Lào Cai vừa bắt quả tang hai đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vào ngày 14 tháng 7, hai đối tượng là Phạm Huy Hoàng và Trần Đức Toán cùng trú tại thành phố Lào Cai đã bị bắt quả tang khi đang điều khiển xe mô tô di chuyển trên địa phận thôn 1 xã Bản Vược, huyện Bát Xát, tỉnh Lào Cai.
Tại chỗ phát hiện trong mũ bảo hiểm của Toán có 6 túi ni lông.
Trong mỗi túi có chứa những cục bột.
Màu trắng có trọng lượng 18,4 gram.
Hai đối tượng khai nhận số bột màu trắng là heroin.
Hai đối tượng còn khai nhận do nghiện thuốc phiện nên đã tìm mua số heroin nói trên của một người không rõ tên tuổi với giá 4 triệu đồng đem về để sử dụng.
Trong khi đó tại Hải Phòng, đội tuần tra số 2 Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an thành phố Hải Phòng vừa bắt giữ Vũ Văn Chiến, 40 tuổi, trú tại quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng về hành vi chống người thi hành công vụ và trộm cắp tài sản.
Lúc khoảng 20 giờ 30 phút tối ngày hôm qua, khi đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, tổ công tác số 2 phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an thành phố Hải Phòng đã phát hiện một đối tượng nam giới điều khiển xe máy không có biển kiểm soát, có dấu hiệu nghi vấn cho nên đã ra tín hiệu yêu cầu đối tượng dừng xe để kiểm tra. Thì bất ngờ đối tượng vứt xe bỏ chạy. Khi bị